Dạng sáng nay 21 tháng 1, một vụ cháy nghiêm trọng xảy ra tại phường Phước Long B.
Quận 9, tp hcm. Vụ cháy đã gây ra cái chết thương tâm cho 5 người trong một gia đình.
Thông tin ban đầu cho biết, vụ cháy xảy ra tại căn nhà nằm sâu trong hẻm 560.
xuyệt 22F đường Đỗ Xuân Hợp, quận 9 vào khoảng 4 giờ sáng. Ngọn lửa nhanh chóng.
Bao trùm căn nhà khiến 5 người trong cả gia đình không kịp thoát ra.
Nhận tin báo, lực lượng chữa cháy đã điều động 3 xe, 22 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường chữa cháy.
Tuy nhiên do hẻm nhỏ nên công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn. Chúng tôi ghi nhận tại hiện trường là có 4 cái xe máy là để chắn ngang cái lối cửa ra vào của cái căn nhà này.
Trên cơ sở đó thì cái ngọn lửa cũng đã bao trùm và đã làm sập một cái gác gỗ của cái căn nhà và dẫn đến cái hậu quả rất là đáng tiếc, đó là 5 người tử vong. Công an quận 9 đang phối hợp với Công an thành phố Hồ Chí Minh khám nghiệm hiện trường và điều tra nguyên nhân vụ cháy.